Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe đời sống.
Vừa qua, mưa lớn đã gây ra lũ tại nhiều tỉnh miền Trung, gây ra nhiều thiệt hại cho bà con nơi đây.
Ngay lúc này, nhiều hoàn cảnh khó khăn vẫn đang chờ đợi những tấm lòng thiện nguyện.
Nhưng dường như sau quá nhiều lùm xùm về sự minh bạch việc từ thiện.
Những mạnh thường quân đã ngại ngần hơn trong năm nay.
Mưa lớn trong thời gian ngắn làm nước lũ tại nhiều tỉnh miền Trung lên rất nhanh.
Nhiều địa bàn bị chia cắt, rất nhiều thiệt hại đã được ghi nhận.
Nước lũ không chỉ cuốn trôi hoa màu và tài sản mà còn làm nhiều người tử vong và mất tích.
Tính đến 8 giờ sáng ngày 2 tháng 12, đã có 18 người tử vong và mất tích vì mưa lũ.
Mùa mưa năm trước, có rất nhiều tổ chức cá nhân lên tiếng quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Bên cạnh các cơ quan chính quyền.
Thì có rất nhiều mạnh thường quân đến tận nơi giúp đỡ hoàn cảnh khó khăn.
Trong bão lũ ở miền Trung.
Năm nay lại khác, hoạt động này rất yên ắng dù thiệt hại do mưa lũ vẫn đang xảy ra.
Cũng có thể do người dân hay các mạnh thường quân đang gặp khó khăn từ dịch COVID-19.
Nhưng lý do lớn hơn có lẽ do thời gian qua.
Nhiều người đã quá mệt mỏi với những ồn ào, đòi hỏi sao kê trên mạng xã hội.
Minh bạch trong từ thiện là một đòi hỏi đúng.
Tuy nhiên, suốt một năm qua, chắc hẳn có rất nhiều người bị rơi vào vòng xoáy của nghi ngờ khi làm từ thiện.
Rất nhiều live stream nói chuyện trực tiếp.
Nhiều dòng trạng thái status trên Facebook.
Hay làm những đoạn phim ngắn clip trên YouTube để déo gọi tên những người đã đứng ra quyên góp từ thiện.
Đòi họ sao kê để mong tăng tính minh bạch.
Không loại trừ những trường hợp lợi dụng thiên tai dịch bệnh để trục lợi.
Nhưng hầu hết nhà hảo tâm đã làm việc rất trách nhiệm và tấm lòng trong sáng.
Để nhiều hoàn cảnh éo le được cứu trợ kịp thời.
Điều đó còn ý nghĩa hơn khi những người già, người nghèo, người neo đơn gặp khó khăn.
Nhưng vì những hạn chế về phương tiện hay kỹ năng như không có điện thoại thông minh hay không có internet.
Không biết tìm kiếm thông tin đã được các nhà hảo tâm tìm đến tận nơi để hỗ trợ.
Trước đây, khi chưa có quy định rõ ràng về hoạt động từ thiện.
Người ta thực hiện cứu trợ bằng cái tâm chứ chưa thể chuyên nghiệp.
Và họ cũng chẳng nghĩ đến những rắc rối có thể gặp phải về sau.
Và thực tế nhiều nghệ sĩ, nhiều người nổi tiếng sau khi đứng ra kêu gọi và thực hiện cứu trợ.
Giúp người xong đã và đang rất mệt mỏi với những lùm xùm này.
Hành động réo gọi đích danh trên mạng xã hội ảnh hưởng đến nhiều người nổi tiếng.
Có người đã dành thời gian đến các ngân hàng sao kê và công bố tài khoản.
Một số khác làm đơn gửi đến cơ quan chức năng với những người có lời nói hay phát ngôn thái quá, vô căn cứ.
Số khác lại chọn giải pháp yên lặng.
Tiếp nhận đơn, các cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra và kết luận có hay không việc ăn chặn tiền từ thiện.
Những ai phạm lỗi sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Những ai làm thực tâm minh bạch sẽ được minh oan.
Trong lúc chờ đợi sự kết luận rõ ràng của cơ quan chức năng.
Dường như những tấm lòng thiện nguyện đã ít nhiều bị tổn thương.
Tôi tin chắc giờ đây, nếu có một ai đó đứng ra kêu gọi hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Sẽ nhận ít nhiều ý kiến mang tính dò xét, thậm chí là bị chỉ trích.
Dù có những người chỉ trích chưa từng biết đến quá trình hoạt động thiện nguyện của cá nhân kêu gọi hỗ trợ kia.
Mới đây, Nghị định 93/2021 ra đời và có hiệu lực kể từ ngày 11 tháng 12.
Yêu cầu cá nhân tổ chức kêu gọi từ thiện phải chuyên nghiệp hơn để tăng tính minh bạch.
Chẳng hạn như cá nhân phải đăng ký với Ủy ban nhân dân cấp xã về việc quyên góp hỗ trợ.
Có trách nhiệm ghi chép đầy đủ về kết quả tiếp nhận, phân phối và phải được công khai trên các phương tiện truyền thông.
Gửi bằng văn bản tới Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú để niêm yết công khai tại trụ sở 30 ngày.
Điều này đòi hỏi người làm từ thiện ngày nay vừa phải có tâm thiện nguyện.
Vừa có lòng kiên nhẫn để thực hiện các yêu cầu, dù mệt mỏi hơn nhưng điều đó là cần thiết.
Dịch bệnh đã bào mòn tài sản của mỗi chúng ta, mưa lũ thì chẳng chờ đợi ai.
Chúng vẫn đến hẹn lại lên, đang ngày đêm gây họa cho đồng bào.
Ngay lúc này, nhiều hoàn cảnh khó khăn đang chờ đợi những tấm lòng thiện nguyện, những con người dấn thân.
Để hỗ trợ kịp thời cho người dân, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có những chỉ đạo các địa phương.
Không để người dân vùng lũ miền Trung thiếu ăn thiếu mặc, màn trời chiếu đất.
Không để hậu quả lũ lụt phát sinh dịch bệnh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị trực tuyến chính phủ với Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và 8 tỉnh miền Trung Tây Nguyên, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai và Đắk Lắk.
Để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Báo cáo tại hội nghị, ông Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết, đầu năm 2021 đến nay có 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Trận mưa lớn gây lũ, đặc biệt là đợt từ 27 tháng 11 đến mùng 1 tháng 12 trên các sông Bình Định, Phú Yên.
Lũ lớn tương đương các năm 2013, 2016, 2017 và gần ở mức lịch sử, gây ngập lụt trên diện rộng, sạt lở ở nhiều nơi.
Ông Hiệp báo cáo, đợt mưa lũ này làm 19 người tử vong, mất tích.
Nhà bị sập, 25 nhà bị thiệt hại, gây thiệt hại nặng nề về nông nghiệp, giao thông.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị chính phủ hỗ trợ gạo cứu đói, sửa chữa nhà ở, khôi phục sản xuất.
Hóa chất khử trùng tương đương tổng kinh phí 175 tỷ đồng cho các địa phương.
Tổ chức đánh giá rút kinh nghiệm, cập nhật thực tiễn để điều chỉnh phương án, kịch bản phòng chống lũ.
Nhất là phương án di rời dân, công tác chỉ đạo vận hành liên hồ chứa, nhất là trên lưu vực sông Ba, báo cáo nêu.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các địa phương miền Trung và các bộ ngành liên quan tập trung lo cho dân sau lũ với tinh thần.
Không để dân đói ăn, thiếu mặc, màn trời chiếu đất, không để hậu quả lũ lụt phát sinh dịch bệnh gây ảnh hưởng đến đời sống người dân.
Các địa phương khẩn trương khắc phục nhanh hậu quả lũ lụt, các công trình thiết yếu như giao thông, thủy lợi, trường học, trạm y tế, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Khôi phục sản xuất kinh doanh, nhanh chóng đưa các hoạt động về trạng thái bình thường.
Thủ tướng thống nhất trước mắt cấp ngay 11.000 tấn gạo hỗ trợ cho người dân ba tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Về nguồn tài chính để khắc phục hậu quả, lo an sinh xã hội, Thủ tướng yêu cầu các địa phương chủ động.
Nếu nguồn địa phương không đảm bảo thì báo cáo để chính phủ xem xét hỗ trợ.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần tổ chức sơ kết đánh giá, rút kinh nghiệm trong phòng chống lũ lụt vừa qua.
Thủ tướng lưu ý việc phối hợp chống lũ giữa các địa phương, bộ ngành cần chặt chẽ, nhịp nhàng, hiệu quả.
Đặc biệt là xả lũ. Tỉnh đầu nguồn xả lũ vì lo vỡ đập tác động ngay tới hạ du, do vậy các tỉnh phải phối hợp.
Thông tin cho nhau để nắm chắc tình hình và phải có thông báo, phải thực hiện đúng quy trình quy phạm.
Người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh.
Thủ tướng nhận định rằng trong trận lũ vừa qua có sự phối hợp chưa tốt nên để xảy ra hậu quả 19 người tử vong, hầu hết là chết đuối.
Phải phân tích đánh giá thêm là chúng ta có chủ quan, mất cảnh giác không, nhất là giai đoạn cuối mùa.
Thiên tai hiện nay lại xảy ra không đúng quy định, không đúng chu kỳ, không có tiền lệ, ông đề nghị.
Thủ tướng yêu cầu cần xây dựng kịch bản chung cho tất cả các hồ đập khi có tình huống thiên tai.
Nhưng cũng phải xây dựng kịch bản theo đặc thù cho mỗi hồ đập, đồng thời tăng cường năng lực phòng chống, ứng phó của các địa phương khi có sự cố.
Về lâu dài, Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng đề án chống lũ lụt thiên tai miền Trung, sạt lở và sụt lún Nam Bộ.
Sạt lở và thời tiết cực đoan ở miền Bắc. Trên cơ sở đề án này sẽ hình thành các dự án cụ thể, huy động nguồn lực thực hiện.
Thủ tướng cũng yêu cầu tiếp tục hoàn thiện thể chế phòng chống thiên tai dịch bệnh, tham mưu xây dựng lại quy trình vận hành các hồ đập.
Nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo, hỗ trợ dân xây nhà kết hợp phòng chống bão lũ, nâng cao năng lực dự trữ các hồ đập.
Và năng lực chỉ đạo điều hành các cấp cũng như ý thức người dân trong phòng chống thiên tai, ứng phó biến đổi khí hậu.
Có thể thấy những hậu quả do lũ gây ra đã quá rõ ràng và hầu như năm nào người dân cũng phải gánh chịu những đau thương.
Mất mát do những thiệt hại mà mưa lũ gây ra. Nhưng nguyên nhân của những trận mưa lũ này có đơn thuần chỉ là thiên tai do tự nhiên?
Hãy cùng chúng tôi tiếp tục theo dõi ngay sau đây.
Tám người tử vong và mất tích, hơn 60.000 ngôi nhà ngập lụt sâu.
Đó là hậu quả thống kê sơ bộ sau cơn lũ quét qua Phú Yên, Quảng Ngãi, Khánh Hòa.
Bao nhiêu gia đình bại sản đúng nghĩa khi hoa màu, vật nuôi ra đi hết cả.
Mùa dịch những hình ảnh thiệt hại về lũ dữ dường như cũng không nhiều như mọi lần, nhưng sự tàn phá của đợt lũ này không hề nhỏ.
Chính quyền và người dân địa phương oằn mình giúp nhau trong lũ dữ, không còn sức để than, cũng chẳng dám chờ trông việc cứu trợ đến nhanh giữa lúc khó khăn này.
Nhưng thực tế lại tang thương khốc liệt khó có thể tưởng tượng được.
Tụi mình sẽ đứt lứa nấm rơm một thời gian vì trại nấm bị cơn lũ quét qua mang đi gần hết của nả.
Phôi rơm, nấm đang thu thì ngâm lâu trong nước chắc tèo hết rồi.
Nước rút rất chậm, các vùng chuyên canh nông nghiệp của tỉnh nhà đều chìm trong biển nước.
Tết này rau gà heo hoa ở địa phương sợ là mắc mỏ khan hiếm.
Tuy An bị sạt lở một đoạn dài nhưng vật nuôi an toàn, rau còn rất ít.
Còn người là còn của, từ từ làm lại.
Một thông tin từ bạn Tuy An, đọc mà nghẹn trước cái khó hôm nay và nhiều tháng sau đó.
Hãi hùng thật khi thị trấn và làng mạc ở Phú Yên ngập lụt nặng.
Trận lụt lịch sử này, theo thông tin từ báo chí, do các ông thủy điện mạnh ai nấy xả nước, xả nhanh và xả bất ngờ.
Lượng nước lớn nhanh như thánh gióng, còn biết né đi đâu.
Việc điều tiết nước ở các nhà máy thủy điện trong thời đại công nghệ số như hiện nay có khó lắm không?
Khi đã nhiều công cụ dự báo thời tiết.
Việc liên lạc hay cập nhật tình hình dự báo thời tiết với Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hay các chuyên gia hỗ trợ cộng đồng phi lợi nhuận vô cùng thuận tiện, đơn giản.
Vậy mà hàng chục năm nay chúng ta vẫn cứ nghe mãi bài xả lũ bất ngờ.
Phải điều tiết nước kịp thời kẻo vỡ đập thủy điện.
Bài học xương máu đau đớn của tỉnh Quảng Bình chỉ mới đúng một năm dường như chưa đủ để nhắc nhớ và rút kinh nghiệm về trách nhiệm với nhân mạng và tài sản của người dân.
Rất nhiều hồ thủy điện miền Trung.
Tây Nguyên là hồ nhỏ, mưa lớn vài ngày là phải xả nước để cứu đập.
Cái lý lẽ đập thủy điện mà vỡ thì còn tang thương hơn, thật khó có thể thuyết phục trước thực tế thiệt hại của cải và mạng người vẫn tiếp diễn.
Các nhà máy thủy điện vẫn bó tay mặc cho dự báo về mưa lớn trước vài ngày.
Khi hồ đầy thì nào ta cùng xả, ngay cả một thông báo cho địa phương hạ nguồn được biết để có thời gian giảm thiệt hại, lắm khi cũng không có.
Đã có nhiều tiếng nói lên án việc cấp phép xây dựng các nhà máy thủy điện công suất nhỏ.
Nhưng lại ẩn chứa sức tàn phá to lớn. Cũng có nhiều lời hứa từ các chủ tịch tỉnh về việc ngừng xây dựng thủy điện Con Cóc.
Nhưng rồi thì sao, rừng vẫn bị phá, gỗ quý trong lõi rừng bị đốn hạ, khai thác để đổi lại là quả bom nước treo lơ lửng.
Dự án thủy điện nào trước khi được phê duyệt, cấp phép thì chủ đầu tư phải trình báo cáo đánh giá tác động môi trường và báo cáo đánh giá chi phí lợi ích.
Có ai tính được nếu bị lụt thì dân sẽ mất bao nhiêu tài sản và tính mạng?
Bao nhiêu nhà lâm vào cảnh khốn cùng trong mỗi mùa mưa bão.
Thưa quý vị, câu chuyện mưa bão sẽ còn tiếp tục kéo dài, cùng với đó là những khó khăn, mất mát của miền Trung sẽ chưa thể vơi.
Hy vọng chính quyền địa phương cũng như những mạnh thường quân sẽ có những hành động kịp thời hỗ trợ người dân để giảm đi gánh nặng của mưa bão để lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.